Ngày 31 tháng 8 vừa qua, Bộ Công Thương Ấn Độ đã ban hành thông báo về việc điều chỉnh chính sách nhập khẩu.
Đối với mặt hàng hương nhang từ trạng thái tự do nhập khẩu sang hạn chế nhập khẩu và có hiệu lực ngay lập tức.
Không có thông báo trước. Để nhận định các nguy cơ về rào cản này, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Đã tổ chức cuộc họp giữa doanh nghiệp và các cơ quan nhà nước liên quan về biện pháp ứng phó.
Trước quy định hạn chế nhập khẩu hương nhang của Ấn Độ.
Theo phản ánh của các đối tác nhập khẩu hương nhang tại Ấn Độ, hiện chưa có doanh nghiệp nào xin được giấy phép nhập khẩu.
Việc này đã làm đình trệ toàn bộ hoạt động sản xuất kinh doanh ngành hương nhang xuất khẩu của Việt Nam.
Bởi Ấn Độ hiện là thị trường không thể thay thế của sản phẩm này.
Nhà xưởng tạm ngừng sản xuất, ảnh hưởng trực tiếp tới doanh nghiệp và việc làm, đời sống của hàng nghìn công nhân.
Hiện nay lượng hương nhang tồn kho cung cấp các đơn hàng đã ký lên đến hơn 10.000 tấn.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã ký công thư gửi Bộ trưởng Bộ Công Thương Ấn Độ.
Thể hiện quan ngại và phản đối biện pháp nói trên, đồng thời để giảm thiểu các tác động tiêu cực.
Bộ Công Thương đề nghị các cơ quan chức năng của Ấn Độ xem xét không yêu cầu giấy phép nhập khẩu.
Đối với các lô hàng hương nhang từ Việt Nam đã ký hợp đồng mua bán trước ngày 31 tháng 8 năm 2019.
Tạm thời ngừng áp dụng biện pháp cấp phép nhập khẩu trong thời gian nhu cầu thị trường ở mức đỉnh điểm.
Tháng 9 và tháng 10. Về lâu dài, đề nghị gỡ bỏ biện pháp quản lý nhập khẩu đối với mặt hàng này.